Bộ Thông tin Truyền thông Nga mới cho ra mắt một ứng dụng trên điện thoại.
Cho phép người dùng khai báo lý do ra khỏi nhà.
Và đồng thời cũng cho phép chính quyền có thể theo dõi lịch trình của người dân.
Để kiểm soát dịch covid mười chín.
Người dùng ứng dụng này có thể đăng ký bằng số hộ chiếu.
Và một bức ảnh chân dung tự chụp qua điện thoại thông minh.
Thông qua đăng ký trên ứng dụng này, người dùng sẽ có giấy thông hành.
Khai báo lý do cần ra đường trong thời gian giới nghiêm.
Bộ Thông tin Truyền thông của Nga cho biết.
Ứng dụng này là một thử nghiệm và không bắt buộc đối với người dân.
Theo đó, người dân khi ra đường chỉ cần trình những khai báo.
Đã thực hiện trên ứng dụng cho cảnh sát mỗi khi bị chặn lại kiểm tra.
Hiện tại các lý do cho người dân ra đường tại Nga.
Có thể là đi vứt rác, đưa chó đi dạo, đi khám bệnh hoặc đi làm.
Cùng lúc đó, Australia cũng sẽ đưa vào sử dụng một phần mềm điện thoại di động mới.
Có khả năng cảnh báo nguy cơ nhiễm virus SARS-CoV-2.
Đây là thông tin mới được công bố trong thời điểm.
Australia đang nỗ lực khống chế đại dịch COVID-19.
Chính phủ Australia ngày 14 tháng 4 kêu gọi người dân tích cực tham gia tải.
Và sử dụng ứng dụng mới này.
Đây là ứng dụng được phát triển tương tự chương trình Trace Together.
Tại Singapore đã được chính phủ nước này đưa vào sử dụng từ ngày 20 tháng 3.
Và ghi nhận những hiệu quả tích cực trong việc kiềm chế sự lây lan của virus SARS-CoV-2.
Ứng dụng sẽ trao đổi tín hiệu Bluetooth của người dùng với các điện thoại khác ở phạm vi gần.
Ghi lại dữ liệu lịch trình của điện thoại và gửi thông tin này đến các cơ quan y tế.
Những người đồng ý sử dụng ứng dụng và nhiễm virus có thể thông báo với cơ quan y tế.
Và cho phép cơ quan này truy cập dữ liệu của họ trên phần mềm.
Để trực tiếp báo hiệu với bất kỳ ai khác đã tiếp xúc gần trong vòng 24 giờ trước.